Cầm tờ giấy mà nhiều cảm xúc, đọc báo thấy mọi người xếp hàng mà sợ quá. Thời đại 4.0 rồi mà người dân vẫn phải trực tiếp đi xin, dữ liệu người dân được thu thập cập nhật hết rồi.
Nên áp dụng khoa học công nghệ, vừa quản lý tốt, vừa tránh sai sót.
Lại vừa tiết kiệm được thời gian, công sức đi lại của cả nhân viên y tế và người dân.
Cách đây một tuần mình bị F0, gọi y tế phường không được, đi tận 3 lần.
Chờ vài tiếng đồng hồ mới xin được xác nhận F.
Triển khai sớm bằng công nghệ như thế này có phải đỡ khổ hơn cho người dân không?
Cùng với đó, hiện nhiều địa phương cũng đã chủ động sáng tạo nhiều cách làm.
Như ứng dụng mạng xã hội hay bằng phần mềm công nghệ.
Nhằm kịp thời tiếp nhận thông tin người dân nhiễm hoặc nghi nhiễm covid mười chín.
Đồng thời, người dân cũng được hướng dẫn tự khai báo thông tin sức khỏe.
Thông qua các ứng dụng phần mềm.
Điều này cũng tạo ra cơ chế quản lý, giám sát chặt.
Và ngăn không để dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Việc khai báo online, cấp giấy online đối với những trường hợp F như thế này.
Sẽ xác nhận được đúng thời gian nhiễm, điều trị của nhiều F tại nhà.
Việc này liên quan đến chế độ chính sách, bảo hiểm xã hội, thiết thực và hiệu quả.
Hàng ngày tôi tự vào link để khai báo thông tin sức khỏe.
Như thế, lực lượng y tế cũng đỡ vất vả hơn.
Công nghệ đâu cần gì cao xa, những tiện ích dễ làm thế này cũng rất hiệu quả rồi.
Nhiều nơi như chỗ tôi ở chưa thấy áp dụng, vẫn phải ra y tế phường xin xác nhận.
Cần phải triển khai đồng bộ, có như thế thì người dân mới an tâm điều trị F tại nhà.
Trước tình hình số F tại nhiều địa phương gia tăng nhanh chóng.
Số lượng F hiện đang điều trị tại nhà chiếm trên 70%.
Để đáp ứng các yêu cầu thăm khám và theo dõi.
Nhiều địa phương đã thành lập các tổ y tế lưu động hay các tổ hỗ trợ f.
Trên cơ sở đó, kết nối F với các tổ y tế cơ sở.
Để cập nhật thông tin, báo cáo về tình hình sức khỏe cho cán bộ y tế theo dõi.
Việc cần có những cơ chế, cách làm linh hoạt phù hợp với tình hình dịch bệnh hiện nay.
Là vấn đề hiện nhận được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng.
Tránh tình trạng dập khuôn, máy móc và tạo tâm lý tinh thần thoải mái cho các F điều trị tại nhà.
Theo quy định của Bộ Y tế, người dân có thể được xác định là F.
Khi thực hiện xét nghiệm nhanh covid mười chín và được nhân viên y tế giám sát gián tiếp.
Thông qua các phương tiện từ xa.
Cần phải áp dụng thống nhất việc cấp giấy xác nhận F, tránh mỗi nơi mỗi kiểu.
Việc cán bộ y tế chuyển các giấy tờ xác nhận f.
Hoàn thành cách ly đến cán bộ tổ dân phố rồi chuyển về cho từng hộ dân là hợp lý.
Chỉ trừ trường hợp người dân cần gấp, có thể trực tiếp lên trạm y tế phường xin xác nhận.
Các trạm y tế phường xã cần phải đẩy mạnh tuyên truyền để người dân biết các hướng dẫn.
Gửi trực tuyến, không cần đến trực tiếp.
Cán bộ cũng phải được tập huấn kỹ, tránh trường hợp người dân hỏi trực tuyến nhưng lại trả lời trực tiếp.
Có như vậy mới tạo ra hiệu quả áp dụng công nghệ.
Thủ tục nhanh gọn và không còn cảnh người dân xếp hàng dài chờ đợi cấp giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19.
Mô hình ứng dụng phần mềm quản lý F đã và đang đem lại nhiều tín hiệu tích cực.
Bạn suy nghĩ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Tại các tuyến phố gần trường học, bến xe.
Mật độ phương tiện lớn nhằm để hạn chế xe máy đi lên vỉa hè và phá vỡ kết cấu.
Gây mất an toàn cho người đi bộ.
Đây là chủ trương đúng nhưng làm chưa đến nơi đến chốn.
Một số khu vực cũng đã tháo gỡ chỉnh sửa để phù hợp với người đi bộ.
Vâng, rào chắn để không phá hỏng vỉa hè.
Thế nhưng lại vẫn cấp phép để làm bãi đỗ xe ô tô trên vỉa hè.
Như vậy là rất mâu thuẫn đúng không ạ?
Xin mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây.
Sau khi được rào chắn bởi barrier.
Thì những hàng quán như thế này dường như cảm thấy yên tâm hơn.
Khi được bảo vệ, cứ thế thoải mái buôn bán.
Vỉa hè vốn là bộ mặt của đô thị.
Được sử dụng để dành cho người đi bộ.
Đã bị phá bỏ hoàn toàn.
Các hình ảnh cụ thể thấy là cái vỉa hè là.
Không những là không cản trở được tuyệt đối.
Thì cuối cùng là người đi bộ lại còn khó đi hơn là khi.
Cho nên là cái người đi bộ còn tiếp cận vỉa hè khó khăn hơn.
Nó cho thấy rằng là đây là một cái hạ tầng đô thị cần phải thiết kế.
Một cách cẩn thận và có một cái quy chế quản lý.
Có một cái bộ máy bản hành và giám sát.
Thì mới hy vọng.
Người đi bộ có lối đi trên vỉa hè.
Mục đích dựng lên barrier rào chắn.
Là để ngăn xe máy đi lên vỉa hè.
Gây mất an toàn giao thông và phá nát vỉa hè.
Song nghịch lý.
Lại cấp phép cho ô tô đỗ trên vỉa hè như thế này.
Nếu tính toán tải trọng của xe máy.
Thì không thấm vào đâu so với ô tô.
Khi ô tô nặng gấp 10 lần.
Chiếm dụng không gian gấp 5 lần xe máy.
Còn về nguyên tắc trong thiết kế đô thị.
Không gian tối thiểu của thành phố Hà Nội.
Quy định là 1,5 m.
Dành cho người đi bộ.
Sau khi lập bãi giữ xe.
Tuy nhiên, để người đi bộ có cảm giác.
Thoải mái, thư thái và an toàn.
Thì mức tối thiểu này là chưa đủ.
Thật ra thì chúng ta cũng thấy là.
Mét nó đủ cho người.
Hai người đi bộ.
Có thể đi ngược nhau.
Mà không va vào nhau.
Thì đây chính là cái mức tối thiểu cần có.
Còn nếu nói là.
Mong muốn bao nhiêu thì đủ.
Thì chúng ta có rất là nhiều.
Ví dụ với những tuyến phố lớn.
Có lưu lượng người đi bộ cao.
Và đặc biệt là quan trọng.
Chú ý đến cái cảnh quan.
Thì phần diện tích.
Không gian dành cho.
Vỉa hè dành cho người đi bộ.
Có thể rộng từ 6 đến 8 mét hoặc hơn.
Theo các chuyên gia quy hoạch đô thị.
Việc để tồn tại các bãi đỗ xe ô tô.
Trên vỉa hè.
Đang đi ngược với những chủ trương của thành phố.
Về việc hạn chế xe cá nhân.
Thúc đẩy giao thông công cộng.

Đặc biệt là bỏ lỡ.
đặc biệt là bỏ lỡ cơ hội thu hút nhà đầu tư
Thực hiện giao thông tĩnh.
Bởi nếu thu hút được các nhà đầu tư.
Thành phố sẽ có được hạ tầng tốt.
Trật tự vỉa hè được nâng cao.
Nền kinh tế dịch vụ phát triển.
Chúng tôi đã tính ra chỉ có một quận nhỏ thôi.
Ở trung tâm.
Cho thuê tất cả những cái vỉa hè lòng đường.
Có thể đỗ xe được, thu được có 10 tỷ một năm.
Trong khi đó nếu tính đủ.
Thì có thể được hàng ngàn tỷ.
Tức là chiếm từ 20 đến 30 ngân sách.
Của chính cái quận đó.
Chứ không phải là nếu như.
Chúng ta làm chặt không cho đỗ bừa bãi.
Trên vỉa hè và lòng đường.
Thì cái nền kinh tế cung cấp dịch vụ đỗ xe.
Có thể thu được rất nhiều tiền.
Và cả một cái công nghệ.
Rồi cả các cái doanh nghiệp họ đầu tư.
Thế và thành phố được cái lợi kép.
Thành phố văn minh.
Giàu có, thịnh vượng do các nguồn thu đốt.
Tốt. Thế và những người sử dụng hạ tầng.
Không thể có một cái.
Cơ hội nào.
Để chiếm dụng cái hạ tầng đô thị.
Bừa bãi để mà có chiếm lợi riêng.
Nhưng ảnh hưởng đến lợi ích chung.
Thưa quý vị, cùng với nhiều thông tin.
Cơ bản của công dân được tích hợp.
Trong thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Thì hiện nay thêm các trường thông tin.
Như là giấy phép lái xe, bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế đã và đang được.
Bộ Công an phối hợp cùng với nhiều bộ ngành.
Đẩy mạnh việc kết nối, chia sẻ.
Liên thông với mục tiêu là.
Cắt giảm tối đa các thủ tục hành chính rườm rà.
Tiết kiệm thời gian đi lại, công sức của người dân.
Khi đi thực hiện các dịch vụ công.
Hay là các giao dịch hành chính.
Và một trong những ứng dụng thực tiễn.
Mà người dân sẽ được thụ hưởng ngay.
Đó chính là Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết.
Đã bước đầu triển khai thí điểm.
Sử dụng căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Trong việc khám chữa bảo hiểm y tế.
Như vậy là lộ trình triển khai này.
Sẽ được thực hiện như thế nào?
Những lợi ích thiết thực gì sẽ mang lại đối với người dân?
Nội dung này sẽ có trong góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Với những phân tích cụ thể của ông Nguyễn Hoàng Phương.
Phó Giám đốc Trung tâm Công nghệ Thông tin.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian.
Đến với trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Và tham dự chương trình Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Vâng, thưa ông, xin ông cho biết là vì sao.
Trong thời điểm này, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Triển khai việc thí điểm sử dụng căn cước công dân.
Gắn chip điện tử trong khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế ạ.
Thời gian vừa qua thì sau khi.
Thủ tướng Chính phủ ban hành.
Quyết định số 06.
Về việc triển khai cái đề án.
Ứng dụng cơ sở dữ liệu.
Dân cư trong việc.
Xác thực và định danh điện tử.
Thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam là một trong những đơn vị.
Sẽ tham gia phối hợp cùng với.
Bộ Công an và các bộ ngành khác.
Để triển khai một số dịch vụ.
Tích hợp trên.
Cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và sử dụng căn cước công dân.
Có gắn chip.
Trong đề án thì có một cái nhiệm vụ rất là quan trọng.
Được giao cho các bộ ngành.
Đấy là việc là từng bước sử dụng căn cước công dân.
Để thay thế các loại giấy tờ cá nhân.
Trên cơ sở là sử dụng.
Việc tích hợp và liên thông dữ liệu.
Thì bảo hiểm xã hội Việt Nam thì.
Cũng được giao nhiệm vụ là sẽ phối hợp.
Để mà tích hợp cái cơ sở dữ liệu.
Quốc gia về bảo hiểm.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để làm sao sử dụng.
Căn cước công dân.
Có thể đi khám chữa bệnh được.
Ngay sau khi mà Bộ Công an.
Có những cái buổi họp đầu tiên.
Thì lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng như là lãnh đạo.
Bộ Công an và lãnh đạo Bộ Y tế.
Đã có chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Trong đấy thì.
Chúng tôi cũng là một trong những đơn vị.
Tham gia phối hợp triển khai được ngay.
Cái việc mà thí điểm việc sử dụng.
Căn cước công dân có chip là gắn chip.
Để đi khám chữa bệnh đến thời điểm này.
Vâng, như vậy có thể thấy là tới đây.
Là người dân chỉ cần sử dụng duy nhất.
Chiếc thẻ căn cước công dân thì có thể khám chữa bệnh.
Bằng bảo hiểm y tế đúng không ạ?
Vậy xin ông cho biết là những cái lợi ích thiết thực mà.
Điều này mang lại là gì ạ?
Tôi nghĩ là cái việc mà sử dụng căn cước công dân.
Để đi khám chữa bệnh thì nó mang lại.
Cái lợi ích thiết thực cho rất nhiều bên.
Trong đó là chúng ta nhìn thấy là đối với người dân.
Thì thay vì chúng ta phải mang.
Nhiều loại giấy tờ thì bây giờ chúng ta.
Chỉ cần mang mỗi cái căn cước công dân.
Có thể thay thế.
Và sử dụng cái thẻ bảo hiểm y tế.
Trước đây chúng ta phải sử dụng đồng thời.
Cả căn cước công dân và cả thẻ bảo hiểm y tế.
Thì bây giờ chúng ta chỉ cần.
Sử dụng mỗi căn cước công dân có gắn chip.
Thì đã thực hiện được đầy đủ.
Quá trình mà xuất trình thẻ ở cơ sở.
Như vậy chúng ta không phải bảo quản nhiều loại giấy tờ.
Và không lo cái giấy tờ.
Bị hỏng mất nếu như mà sau này.
Căn cước công dân mà thay thế.
Hoàn toàn được cái thẻ bảo hiểm y tế.
Thứ hai là đối với cơ quan.
Y tế thì rõ ràng là.
Khi chúng ta sử dụng một cái loại giấy tờ ấy.
Thì cũng sẽ giảm bớt.
Cái áp lực cho cái cơ sở y tế.
Đồng thời nó tăng được cái tính chính xác.
Tăng được cái tiện ích khi sử dụng.
Về căn cước công dân.
Đối với ngành bảo hiểm xã hội thì việc sử dụng.
Cái căn cước công dân có gắn chip để đi khám chữa bệnh.
Thì nó làm tăng cái tính chính xác.
Cũng như là cả hai ngành thì đều.
Trên cơ sở đồng bộ dữ liệu.
Dữ liệu giữa hai bên kết nối.
Thì nó cũng làm dần dần nó làm tăng cái tính kết nối.
Và đồng thời là nó.
Cũng qua đấy thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng sẽ có những cái biện pháp.
Để hạn chế và việc trục lợi.
Từ quỹ bảo hiểm y tế.
Rất nhiều những cái lợi ích từ việc.
Mà chúng ta cần sử dụng duy nhất.
Chiếc thẻ căn cước công dân gắn chip.
Không chỉ trong cái việc mà khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế mà còn rất là nhiều lĩnh vực khác, đúng không ạ?
Vậy thì xin ông cho biết là.
Việc mà kết nối chia sẻ liên thông.
Giữa Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Với các bộ ngành trong việc mà chúng ta.
Đang thí điểm việc sử dụng căn cước công dân gắn chip.
Trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thì những cái giải pháp kỹ thuật nào?
Đã và đang được đặt ra?
Ngay sau cái thời điểm mà Bộ Công an.
Bắt đầu có cái chủ trương tổ chức triển khai.
Thì trước Tết âm lịch.
Thì là các đơn vị nghiệp vụ.
Đã phối hợp cùng với nhau.
Các cơ sở khám chữa bệnh, hơn 13.000 cơ sở khám chữa bệnh.
Có thể sử dụng được căn cước công dân.
Để đi khám chữa bệnh.
Song song với việc là sử dụng thẻ bảo hiểm y tế.
Như hiện tại. Cái thứ hai mà tôi nghĩ là.
Rất là quan trọng đấy là cái việc mà.
Đồng bộ dữ liệu giữa ngành công an.
Và ngành bảo hiểm xã hội.
Tại vì như chúng ta biết thì.
Trong ngành bảo hiểm xã hội, trong cơ sở dữ liệu.
Bảo hiểm xã hội thì cũng đã.
Có nhiều cái cơ sở.
Nhiều dữ liệu liên quan đến người tham gia.
Cũng đang chưa có thông tin về.
Định danh cá nhân cũng như.
Thông tin về căn cước công dân.
Ngược lại, trong cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư thì cũng đang thiếu.
Nhiều cái dữ liệu liên quan đến.
Người tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Trong thời gian vừa qua thì ngay từ khi.
Từ thời điểm tháng 7 năm 2021.
Khi mà Bộ Công an bắt đầu đưa vào.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam thì là một trong những.
Đơn vị đầu tiên.
Đã thực hiện ngay.
Việc kết nối liên thông.
Và xác thực.
Xác thực cái dữ liệu.
Vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì ở thời điểm đấy thì chúng tôi đã thực hiện.
Việc xác thực tất cả những trường hợp mà.
Người công dân.
Có cái số căn cước công dân.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm.
Và đồng thời là trả lại những cái thông tin.
Liên quan đến bảo hiểm, tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế cho ngành công an.
mục tiêu của chúng tôi là hiện tại bây giờ chúng tôi đang
Thực hiện cái việc đồng bộ đã đạt được kết quả đồng bộ.
Khoảng 33 triệu người tham gia.
Trong cơ sở dữ liệu.
Quốc gia về bảo hiểm.
Là có thông tin về căn cước công dân.
Hoặc là số định danh công dân.
Thế thì mục tiêu sắp tới là còn khoảng.
Hơn 50 triệu người tham gia bảo hiểm.
Chúng tôi sẽ tiếp tục.
Phối hợp với Bộ Công an và thực hiện.
Các giải pháp kỹ thuật cũng như là các giải pháp.
Về nghiệp vụ khác để làm sao cho khoảng.
50 triệu người tham gia này.
Có được cái số căn cước công dân.
Hoặc là số định danh công dân.
Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm.
Thì đấy là một trong những cái mà.
Mục tiêu giải pháp.
Trong thời gian vừa qua chúng tôi đã thực hiện.
Cũng như là mục tiêu trong thời gian tới.
Mà chúng tôi cần phải thực hiện để làm sao mà tăng.
Tỷ lệ đồng bộ và người dân đi khám chữa bệnh.
Hoàn toàn được căn cước công dân để đi khám chữa bệnh.
Vâng, có thể thấy là chúng ta đã.
Và đang xây dựng một lộ trình cho việc.
Mà tới đây thì.
Người dân, tất cả người dân khi mà có căn cước công dân.
Chip điện tử hoặc là bảo hiểm y tế.
Khi mà đi khám chữa bệnh thì sẽ được tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Vậy xin ông cho biết là.
Với những trường hợp mà.
Người dân hiện nay còn khá là lạ lẫm.
Cái việc mà chúng ta sử dụng.
Cái thẻ căn cước công dân gắn chip.
Trong đi khám bảo hiểm y tế thì là.
Họ cần phải có những cái lưu ý như thế nào ạ?
Thực ra cái lưu ý lớn nhất.
Mà trong cái việc mà sử dụng căn cước công dân.
Như vậy thì tôi cho rằng.
Đấy chính là cái việc mà như tôi cũng vừa trao đổi.
Tức là hiện tại thì.
chưa phải là một trăm linh
Cái cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm.
Đã được đồng bộ với cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư.
Thì người dân lưu ý là khi sử dụng căn cước công dân.
Để đi khám chữa bệnh thì chúng ta cũng trong.
Ở đây là trong giai đoạn thí điểm.
Vậy thì chúng ta cũng.
Mang theo cái thẻ bảo hiểm y tế trong thời gian này.
Thế thì trong trường hợp mà.
Nếu như mà sử dụng căn cước công dân.
Mà sử dụng được thành công rồi, lần đầu tiên rồi ấy.
Thì sau đó thì.
Những lần đi khám chữa bệnh lần sau.
Thì chúng ta chỉ sử dụng duy nhất.
Căn cước công dân thì có thể đi khám chữa bệnh được.
Thế nhưng mà trong lần đầu tiên.
Mà chúng ta sử dụng cái căn cước công dân mà.
Khi xuất trình căn cước công dân mà vẫn chưa đủ điều kiện.
Thì chúng ta vui lòng xuất trình thêm thẻ bảo hiểm y tế.
Như cái quy trình hiện tại.
Thì thứ hai nữa tôi cũng nhấn mạnh rằng.
Là cái việc sử dụng cái thẻ bảo hiểm y tế.
Để đi khám chữa bệnh thì chúng ta vẫn thực hiện như bình thường.
Và cũng không ảnh hưởng gì cả.
Tức là những cái việc mà ngoài cái việc thí điểm căn cước công dân để đi khám chữa bệnh.
Thì việc chúng ta sử dụng cái thẻ bảo hiểm y tế.
Do Bảo hiểm xã hội Việt Nam cấp để đi khám chữa bệnh.
Thì vẫn triển khai như bình thường.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Việc mà chúng ta xây dựng.
Thí điểm việc mà sử dụng.
Căn cước công dân gắn chip điện tử trong khám chữa bệnh.
Thì mang lại rất là nhiều những hiệu quả thiết thực.
Mà tới đây thì tôi nghĩ là.
Việc mà chúng ta đưa ra một cái lộ trình cụ thể.
Với việc mà toàn bộ người dân.
Khi mà có bảo hiểm y tế thì là sử dụng.
Được một cách thuận lợi nhất.
Vậy thì ông có thể là chia sẻ một chút về những lộ trình.
Mà chúng ta đã và đang xây dựng trong thời gian tới như thế nào ạ?
Thời gian tới thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng sẽ phối hợp với Bộ Công an để triển khai song song.
Tức là ở Bộ Công an.
Thì cũng đã đang triển khai cái việc mà.
Thực hiện cái việc đăng ký.
Cái định danh điện tử.
thì song song với quá trình đăng ký định danh điện tử
Thì tôi cũng thấy là Bộ Công an cũng đã trao đổi.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam trong cái việc mà thực hiện.
Người dân sẽ kê khai thông tin.
Liên quan đến bảo hiểm y tế.
Tại cái điểm mà cấp cái.
Thông tin định danh điện tử.
Thì đấy là một trong những cách mà người dân có thể thực hiện.
Thứ hai nữa là bảo hiểm xã hội Việt Nam thì cũng.
Cũng đang xây dựng một quy trình để là.
Để mà có thể.
Cập nhật bổ sung thông tin định danh.
Trong trường hợp mà chúng tôi sử dụng các biện pháp.
Kỹ thuật mà không thể xác định được.
Chúng tôi sẽ thực hiện các biện pháp.
Liên quan đến quy trình thực hiện.
Để xác thực được cái thông tin định danh.
Của người dân.
Vâng, hy vọng là với những việc làm Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đang phối hợp với Bộ Công an, Bộ Y tế.
Trong triển khai việc mà sử dụng căn cước công dân.
Gắn chip điện tử trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thì là tới đây người dân sẽ là đối tượng.
Được thụ hưởng nhiều nhất từ những cái lợi ích này.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã dành thời gian.
Đến với truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.